các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thì vẫn còn nhiều băn khoăn của học sinh khi làm thủ tục này. Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, có khá nhiều băn khoăn của học sinh được đưa ra cho giáo viên trong buổi đầu hướng dẫn làm hồ sơ đăng ký dự thi trung học phổ thông và xét tuyển đại học.

Mỗi tỉnh sẽ tổ chức một hội đồng thi do Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đặc biệt lưu ý với những hội đồng thi ở từng địa phương cần phải nâng cao trách nhiệm mỗi cá nhân, không buông lỏng công tác coi thi tại từng địa phương.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam và theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, khoảng 2 giờ sáng nay ngày 18 tháng 6, trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến cho một người chết và một người nguy kịch.
Thời điểm trên, anh Hồ Văn Hiển, 22 tuổi, điều khiển xe máy biển số 67C1 38729, chở theo bạn là Tạ Văn Dương, 20 tuổi.
Cả hai cùng quê tỉnh An Giang lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, hướng từ thành phố Thủ Dầu Một đi thành phố Thuận An.
Khi đến giao lộ với đường Thủ Khoa Huân thì tông vào đầu xe khách biển số 95B 00800 đang chở theo khoảng 10 hành khách.
Sau va chạm, cả hai ngã xuống đường bị thương nặng, được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, nhưng Hiển đã tử vong ngay sau đó.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 18 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Nguyễn Hữu Trí, 42 tuổi, 6 năm tù về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân là.
Năm cháu bé sống gần nơi khách sạn Trí làm việc.
Theo nội dung vụ án, tối ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết, Công an phường Linh Trung, quận Thủ Đức nhận được tin báo từ người nhà năm cháu bé từ 8 đến 15 tuổi, ngụ gần khách sạn ở phường Linh Trung tố cáo các em bị một người đàn ông đang làm ở khách sạn có hành vi dâm ô.
Thấy các bé đang chơi ở gần khách sạn thì người đàn ông này dụ dỗ rồi khống chế thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Nhận được tin báo, công an quận Thủ Đức và cơ quan chức năng có mặt khám nghiệm hiện trường, ghi nhận lời khai.
Trích xuất camera xác minh vụ việc, cơ quan chức năng xác định người đàn ông bị tố cáo chính là Nguyễn Hữu Trí, nhân viên khách sạn ở phường Linh Trung.
Ngày 28 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức đã tạm giữ hình sự Nguyễn Hữu Trí để điều tra về hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Cùng với mức hình phạt 6 năm tù, Nguyễn Hữu Trí phải bồi thường cho mỗi bị hại số tiền 14 triệu 900 ngàn đồng.
Nằm trong quá trình mở rộng điều tra về các sai phạm kinh tế trong các doanh nghiệp nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố 3 người và làm việc với ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
công an tp hcm vừa khởi tố ba người và làm việc với ông tất thành cang nguyên phó bí thư thường trực thành ủy tp hcm
Ba người này bị khởi tố để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an cũng đã làm việc với ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm để làm rõ các thông tin liên quan.
Thưa quý vị, cắt máu ăn thề tập thể, làm giả hồ sơ du học, chuốc thuốc ngủ để lừa hàng trăm triệu tiền của gia đình.
Là những chiêu trò mà công ty đa.
Cấp biến tướng đã sử dụng để chiêu dụ sinh viên, khiến cho nhiều người rơi vào cảnh mất danh dự, tiền bạc, có nhà mà không thể quay về.
Ngay sau đây là những câu chuyện từ chính những người trong cuộc, nạn nhân của tổ chức đa cấp biến tướng này chia sẻ với phóng viên.
Bắt chị hít đất 500 cái chẳng hạn.
Hoặc là bắt chị chạy cầu thang ba 500 vòng hoặc 300 vòng gì đó.
Trước khi họ cho chị biết phương pháp là đi du học thì họ sẽ giả vờ.
Cho chị qua những cái vòng test.
Cho chị vào vòng test này, kiểm tra kiến thức, năng lực gì đó.
Hoặc là bắt chị phải là cắt máu ăn thề.
Sẽ ví dụ rồi cắt máu rồi bỏ vô ly nước rồi.
Gọi là ở cho mỗi người uống.
Đúng rồi, uống chung với nhau, thử coi là ừ, em có đang khao khát mong muốn hay không.
Nếu em có sự khao khát nhiều rồi thì em biết được phương pháp.
Tại vì cái này là đang là làm bằng giả.
Nên họ sẽ rà trước, ra đà trước.
Còn nếu em chưa khao khát thì họ bắt đầu test em tiếp và không cho em làm.
Tôi cho rằng là họ có tính chất hết sức là chuyên nghiệp, tinh vi.
Và họ đã có một cái quá trình hoạt động về lĩnh vực này tương đối là lâu dài.
Mới có thể có các cái kinh nghiệm cũng như là các cái hành vi.
Mà tôi cho rằng mang tính chất chuyên nghiệp.
Và mang tính chất là có tổ chức, có âm mưu từ trước.
Thông báo với họ là những người trên công ty là gia đình em sắp phát hiện rồi.
Thì họ sẽ bắt em bằng mọi giá và mọi cách sẽ thủ tiêu ngay cái hồ sơ.
Ngay tức khắc nếu được.
Thì thời điểm đó thì em thủ tiêu bằng cách là em cầm hồ sơ em chạy ra ngoài.
Một chỗ đất trống ở đó em đốt đi.
Thì sau đó thì họ sẽ hẹn gặp em bên ngoài.
Và họ sẽ cho em gọi là tinh thần lại.
Và họ hỏi em là có mong muốn.
Tiếp tục hay không.
Tại vì gia đình em biết rồi.
Thì họ sẽ để lại đề án cho em một cái phương án khác.
Đợt đó theo trường hợp của em.
Hồi đó là họ bảo em là.
Phương án là đi mua thuốc ngủ và chuốc gia đình.
Thì lúc đó em có chuốc cho ba em uống.
Thì họ mới nói em là.
Gọi là họ thúc.
Thúc đẩy em nhanh chóng là phải lấy được chìa khóa và lấy được tiền trong tủ.
Thì lúc đó ba em ngủ thì em có lần đi lấy được cái chìa khóa và em mở tủ ra.
Em lấy tiền của gia đình.
em nhớ là tầm khoảng là ba trăm tám mươi
tầm khoảng là ba trăm tám mươi
Thì em đi thì ra đầu đường thì anh Huỳnh Văn Sang chở một phát.
Đến một quán cà phê.
Thì ngồi đó thì anh Huỳnh Văn Sang là đếm tiền.
Để em coi là em có đủ tiền hay chưa.
Là đợt đó là em đơn hàng của em là 83.
nhanh lên với tầm khoảng là bốn mươi hai đơn hàng là tầm khoảng ba trăm linh mấy gần bốn trăm linh

Thì cái hình thức khởi nghiệp team 360 là nó không phải là công ty bán hàng đa cấp.
Tuy nhiên là nó lợi dụng cái phương thức nó tương tự như cái hình thức đa cấp.
Để nó huy động số lượng người lớn.
Tuy nhiên nó không hướng đến cái mục đích là bán hàng hóa.
Mà chỉ tập trung vào việc kêu gọi đầu tư.

cái hình thức khởi nghiệp team ba trăm sáu mươi là không hướng đến cái mục đích là bán hàng hóa

thì một số bạn không dám về nhà
thì họ đóng vào cái cụm giấm nhan hiện tại thôi

ra bên ngoài đi làm
ráng tích cử hắn này hắn kia để cũng nửa nửa số tiền đó mang về nhà

Thì em biết được có nhiều hoàn cảnh, rất là nhiều bạn gọi là vất vả vất vưởng ngoài đường vậy á.
Gọi là nhắn tin thì cũng không dám về nhà.
Tại vì ba mẹ hỏi du học sao rồi con, cái kiểu cũng không dám về nhà.
Hoặc là một số bạn cũng mang tư tưởng là sẽ.
Có nhiều bạn đó họ làm rất là nhiều việc.
Em có nói chuyện là một số bạn thì họ một ngày họ làm hai công việc.
Họ mong muốn là nhanh chóng kiếm được tiền để về nhà.
Em im lặng thì em giống như em đang tiếp tay cho rất nhiều người đó sẽ lừa rất nhiều người sinh viên vô nữa.
Khi mà em rút ra được như thế này thì em thoải mái và em không muốn là những gia đình khác cảnh tang thương đó.
Tại vì những ngày vừa qua một số bạn họ cầm tiền đi và gia đình lại khóc lóc.
Là gia đình đi giống như y chang gia đình em ngày trước.
Một năm qua em nói dối gia đình rất là nhiều là em đi làm cái này làm cái kia.
Rồi em mượn nợ vẫn gia đình vẫn chưa có biết.
Nếu mà bây giờ em cũng là sợ vấn đề gia đình biết thôi.
Và nhiều lúc thấy những người ba mẹ họ lên họ chia sẻ vấn đề con cái họ thì em cũng thấy khá là tội.
Và bản thân em thấy mình là người có thông tin và mình là người phải có trách nhiệm với xã hội này.
Nên là em có thấy những thông tin là em biết thì cứ cung cấp cho mọi người thôi.
Để mọi người có thể là tìm cách nào đó có thể là giúp những bạn sau này.
Còn rất là nhiều nạn nhân vì nhiều lý do khác nhau vẫn chưa lên tiếng.
Và vẫn còn rất nhiều gia đình lâm vào cảnh khốn cùng vì trò lừa đảo tinh vi này.
Vì sao sinh viên lại là đối tượng mà các nhóm lừa đảo này hướng đến?
Liệu nhà trường có liên đới trách nhiệm hay không?
Làm cách nào để triệt phá được thực trạng đa cấp biến tướng này? Xin mời quý vị cùng theo dõi trong bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân. Theo đó, với chức năng nhiệm vụ được giao, Phòng Tài nguyên và Môi trường quận 2.
Đơn vị thường xuyên trả lời, cung cấp thông tin địa chính cho người dân, doanh nghiệp.

Khớp thông tin trên để chỉnh sửa, làm sai lệch các nội dung nhằm lừa đảo chuyển nhượng đất đai. Mới rà soát lại thì nhận thấy là nó chỉnh sửa lớn nhất đó là cái nội dung quan trọng nhất.
Đó là nội dung về quy hoạch.
Trong đó nó cái khu đất mà phòng tài nguyên môi trường trả lời cho người dân.
Thì nó là thuộc quy hoạch đất giáo dục.
Nhưng mà khi các cái đối tượng người ta chỉnh sửa thành đất ở.
Mà cái khu đất này cái diện tích tương đối lớn.
Nó là diện tích lớn.
Thì khi mà các cái đối tượng người ta điều chỉnh.
Cái nội dung đó.
Ví dụ cái người mua người ta không biết.
Thì người ta thấy các cái thông tin về đất.
Ví dụ như quy hoạch đất ở hiện hữu này kia.
Thì là khi đó các đối tượng người ta lừa đảo.
Thì người ta thể mua bán với cái giá rất là cao.
Thay vì nó bồi thường chỉ khoảng là 5-10 triệu chẳng hạn đi.
Nhưng mà khi bán người ta bán cả mấy chục triệu luôn.
Thì cái chênh lệch đó cực lớn.
Là ảnh hưởng đến cái người mua.
Với cái giá trị rất là cao.
Có thể là lên hàng chục tỷ.
Theo phòng Tài nguyên và Môi trường quận 2.
Trước đây đã có những dấu hiệu lừa đảo tương tự xuất hiện.
Tại một số địa phương.
Trong đó chủ yếu là các đối tượng cò đất.
Dùng văn bản giả mạo để thổi giá trị của bất động sản lên cao.
Nhằm hưởng tiền chênh lệch.
Khi người dân có nhu cầu mua đất.
Mà không tìm hiểu kỹ tại các cơ quan có thẩm quyền.
Thì sẽ bị thiệt hại.
Phòng Tài nguyên Môi trường.
Với Trình cũng thông báo cho công an quận 2.
Công an phường và báo ủy ban quận.
Cũng đã có một cái thông báo.
Để mà ngăn chặn cái việc.
Khi người dân người ta mua bán.
Thì phải kiểm chứng lại.
đối với các đối tượng
Cái cung cấp thông tin.
Quy hoạch của công ty địa chính.
Cho nó cụ thể.
Để tránh cái nhầm lẫn hay là tránh bị lừa đảo.
Trước hết là.
Muốn mua đất.
Vùng nào mình phải xem cái quy hoạch.
Hoạch tổng thể của vùng đỏ.
Quận đó hoặc là.
Nếu mà mình cảm thấy không chưa an toàn.
Là mình tới phòng tài nguyên môi trường.
Là mình hỏi.
Để phòng tài nguyên môi trường.

để phòng tài nguyên môi trường
Mình mua những lô đất.
Tránh cái chuyện mà lừa đảo.
Thời buổi giờ nói chung là.
Cũng chung là giới bất động sản cũng.
Chưa tin ai, đúng không?
Nhiều khi mình mua là cũng dính vô đó là cũng.
Tiền mất tật mang là cũng hơi khổ.
Hiện nay tình trạng lừa đảo trong giao dịch bất động sản.
Đang diễn ra khắp mọi nơi.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Đặc biệt là quanh khu vực các dự án lớn.
Ủy ban nhân dân xã, phường, quận, phòng tài nguyên và môi trường.
Là những địa chỉ chính thống để người.
Có thể tìm hiểu thông tin địa chính, quy hoạch tổng thể.
Để đưa ra được lựa chọn chính xác.
Tránh bị các đối tượng lừa đảo.